Trong thời gian gần đây, trên tuyến quốc lộ 1A, hàng loạt tấm lưới chống lóa nằm trên dải phân cách đoạn qua huyện Diễn Châu và Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị người dân lấy cắp hoặc tự ý tháo rỡ trái phép để làm nơi đi bộ qua đường.
Đây là hành vi phá hoại công trình giao thông, vi phạm pháp luật và gây nguy cơ mất an toàn trên tuyến quốc lộ 1A.
Ghi nhận của phóng viên trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn từ thị trấn huyện Diễn Châu đến thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu, khoảng hơn 20 km.
Nhiều tấm lưới chống lóa nằm trên giải phân cách giữa hai làn đường bị mất.
Đặc biệt có nhiều điểm cách vài ba mét lại mất một tấm lưới chống lóa.
Tình trạng này diễn ra phổ biến ở các xã Diễn Ngọc, Diễn Yên, Diễn Trường, huyện Diễn Châu và xã Quỳnh Giang của huyện Quỳnh Lưu.
Cái rào chắn này nó rất có lợi cho những người đi xe ban đêm, nhất là cái rào chắn bên trên.
Thì lúc mình đi ngược chiều với nhau á, thì cây xe bên kia thì nó không thể chiếu đèn sang bên này cho nên mình rất dễ đi.
Còn lúc nào chỗ nào mà nó mất cái rào chắn bên trên ấy thì mình đi rất là chói, đèn xe nó chiếu sang rất là khó đi.
Cho nên rất là ảnh hưởng những người đi xe ban đêm mà mất cái rào chắn này.
Theo giả soát thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1A mất cắp 28 tấm lưới chống lóa đặt trên giải phân cách ở các xã Diễn Trường, Diễn Yên, Quỳnh Giang.
Tình trạng này gây tiềm ẩn nguy cơ cao mất an toàn giao thông vào ban đêm đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Một thực trạng khác tại các khu vực đông dân cư.
Có nhiều nhà hàng, quán xá, gara ô tô.
Một số người dân đã tự ý tháo tấm chống lóa treo trên giải phân cách giữa đường để đi tắt sang đường.
Bất chấp nguy hiểm khi lưu lượng phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A là rất đông.
Ban An toàn giao thông tỉnh đã có văn bản chỉ đạo xuống các ban an toàn giao thông huyện, xuống các xã.
Tăng cường phối hợp tuyên truyền người dân và tăng cường phát hiện xử lý những tình trạng này.
Mong rằng là sắp tới đây là ý thức người dân sẽ được.
Hiểu rõ hơn về cái mối nguy hiểm này và không tiến hành mở các vị trí mà trên đường ngang này làm lối đi nữa.
Để chấm dứt tình trạng trên, Chi cục Quản lý Đường bộ 2 đã phối hợp với các địa phương.
Ban an toàn giao thông tăng cường tuyên truyền cho người dân biết được mối nguy hiểm khi tự ý mở lối băng qua đường.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.